Hôm nay ngày 8 tháng 6, kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14 tiếp tục kỳ họp bằng hình thức tập trung.
Sau thời gian họp trực tuyến để phòng chống dịch COVID-19.
Trong phiên họp hôm nay, nhiều vấn đề quan trọng sẽ được Quốc hội xem xét thông qua.
Cụ thể, trong phiên làm việc buổi sáng, sau khi nghe Chủ tịch Quốc hội đánh giá về kết quả Quốc hội họp trực tuyến.
Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do.
Giữa Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Liên minh châu Âu EVFTA.
Nghị quyết phê chuẩn Hiệp định Bảo hộ đầu tư giữa một bên là Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và một bên là Liên minh châu Âu và các nước thành viên Liên minh châu Âu EVIPA.
Quốc hội nghe báo cáo về việc bổ sung vốn điều lệ cho Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Nghe và thảo luận về nghị quyết và công nhận cho thi hành phán quyết của cơ quan giải quyết tranh chấp.
Theo quy định của Hiệp hội Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU.
Trong phiên làm việc buổi chiều, Quốc hội thảo luận tại tổ về báo cáo về kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước.
Phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười.
Chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Giai đoạn 2021-2030, việc bổ sung vốn điều lệ cho Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.